Sau nhiều ngày mưa lớn kéo dài gây ngập úng nhiều địa phương thì bước sang ngày đầu tuần.
Các tỉnh Bắc Bộ mưa đã giảm, chỉ còn mưa rào và dông vài nơi. Tại thủ đô Hà Nội có mưa vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất lên tới 35 độ C. Tuy nhiên, mọi thứ có thể thay đổi khi một đợt.
Áp thấp nhiệt đới mới đang hình thành và mạnh lên trên Biển Đông. 7 giờ sáng nay ngày 23 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông trên khu vực phía Bắc.
Đảo Hải Nam Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km.
Một giờ, giật cấp 9, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 60 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Theo đó, vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên ở khu vực phía Bắc.
Vịnh Bắc Bộ.
phía bắc vĩ tuyến 19,0 độ vĩ Bắc. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu.
Theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km. Đến 7 giờ ngày 24 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở khoảng 21,5 độ vĩ Bắc, 109,8 độ kinh đông trên khu vực Tây Bắc bán đảo Lôi Châu.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở vịnh Bắc Bộ, bao gồm huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 và có mưa rông mạnh, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.